Sáng nay ngày 19 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên xử phúc thẩm bị cáo Đinh La Thăng.
Cùng đồng phạm trong vụ án làm thất thoát 800 tỷ đồng của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN tại Ocean Bank.
Bị cáo Đinh La Thăng kháng cáo toàn bộ bản án, đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội xem xét lại.
Cả về tội danh, hình phạt và trách nhiệm dân sự cho bị cáo.
Bị cáo cho rằng bản án sơ thẩm đã không xem xét đến bối cảnh PVN quyết định đầu tư vào Ocean Bank.
Chỉ là phương án giải quyết hệ lụy của việc không được thành lập Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hồng Việt.
Việc ngân hàng nhà nước mua bắt buộc Ocean Bank là nguyên nhân dẫn tới việc PVN bị thiệt hại 800 tỷ đồng.
Nhưng việc này đã không được bản án sơ thẩm xem xét đến.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Thăng cho rằng mình đã rời khỏi PVN từ đầu tháng 8 năm 2011 để nhận trách nhiệm mới.
Nên không thể chịu trách nhiệm về những hậu quả đã xảy ra đối với PVN ở thời gian sau đó.
Ngoài bị cáo Thăng, bị cáo Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN, Vũ Khánh Trường, Nguyễn Thanh Liêm, Phan Đình Đức, Nguyễn Xuân Thắng.
nguyên thành viên hội đồng thành viên PVN và bị cáo Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng.
Kiêm trưởng ban tài chính kế toán và kiểm toán PVN cũng làm đơn kháng cáo.
Các bị cáo khác kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt và không phải bồi thường về dân sự.
Dự kiến phiên tòa diễn ra từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 6.